Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trưa chiều nay, nắng nóng và nắng nóng gay gắt đã xảy ra diện rộng tại các tỉnh thành Bắc Bộ và Trung Bộ.
Với nhiệt độ phổ biến là từ 35 đến 38 độ, nhiều điểm còn vượt ngưỡng 38 độ.
Nắng nóng đặc biệt gay gắt, ảnh hưởng xấu đến sức khỏe.
Dự báo ngày mai, khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên ngày có nắng nóng và nắng nóng gay gắt với cường độ nắng mạnh trong khoảng thời gian từ 10 giờ đến 17 giờ chiều.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 đến 38 độ, có nơi còn trên 38 độ.
Các tỉnh vùng núi có nắng nóng cục bộ.
Tại khu vực miền Trung, chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên sẽ tiếp tục có nắng nóng gay gắt.
Có nơi còn đặc biệt gay gắt khi nhiệt độ cao trên 39 độ.
Kèm theo độ ẩm trong không khí giảm thấp nên nguy cơ xảy ra hỏa hoạn và cháy rừng ở mức rất cao.
Người dân chú ý đề phòng.
Các tỉnh ở phía Nam như Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận.
Nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 33 đến 36 độ.
Và về chiều tối thì có mưa rông ở một vài nơi.
Do tác động của đới gió Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên khu vực phía Nam ban ngày có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất vào khoảng thời điểm trưa chiều trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Tại Tây Nguyên và ở mức từ 31 đến 34 độ ở các tỉnh Nam Bộ.
Mưa rông xuất hiện rải rác về chiều tối và đêm.
Cục bộ thì có nơi xuất hiện mưa rông mạnh.
Trong cơn dông có thể xảy ra lốc sét cũng như là gió giật mạnh.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Gió hướng đông nam đến nam hoạt động ở mức trung bình.
Thuận lợi cho các hoạt động hàng hải.
Còn khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có gió nam đến tây nam mạnh cấp 3, cấp 4.
Có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Trong cơn dông có thể xảy ra lốc xoáy cũng như là gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều ở dưới mức là 33 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Mây thay đổi, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng nóng, gió đông nam đến nam mạnh cấp.